8 tháng 9 tại phòng làm việc, Thủ tướng đã kiểm tra trực tuyến việc thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19. Ngay sau đó, Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã ban hành công điện gửi Bí thư Tỉnh ủy, Thành
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội phải hoàn thành các mục tiêu xét nghiệm toàn dân trước ngày 15 tháng 9 để loại trừ nguồn lây ra khỏi cộng đồng.
Tổ chức thần tốc lấy mẫu xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế, rút ngắn tần suất xét nghiệm dài nhất là 2 đến 3 ngày một lần tại những địa bàn có nguy cơ cao, rất cao, dài nhất là 5 đến 7 ngày một lần tại các địa bàn còn lại để phát hiện sớm nguồn lây nhằm cách ly, khoanh vùng, dập dịch kịp thời, hạn chế phong tỏa trên phạm vi rộng và thực hiện tốt việc chăm sóc, điều trị người.